Sáng nay, một vụ nổ lớn đã xảy ra trong một xưởng đóng tàu tại thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh, làm 8 người bị thương.
Cụ thể vào khoảng gần 9 giờ sáng ngày hôm nay, tại hầm số 5 của tàu biển Oriental Glory trọng tải 68.000 tấn.
Đang neo đậu sửa chữa tại công ty cổ phần sửa chữa tàu biển Nosco Shipyards Quảng Yên, Quảng Ninh thì bất ngờ phát nổ.
Theo thông tin ban đầu, 8 nạn nhân bị thương bỏng đều là công nhân phân xưởng vỏ ba, công ty cổ phần sửa chữa tàu biển Nosco Shipyard.
Tám nạn nhân trên đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, trong đó có 8 người.
Trong đó 3 người sức khỏe ổn định được xuất viện, 5 công nhân khác đang tiếp tục được theo dõi điều trị. Nguyên nhân vụ việc đang được.